Tướng thành đơn vị huy động vốn đa cấp để lừa đảo, cho vay với lãi suất lên tới 700% một năm. Chào mừng quý vị đã đến với chương trình Thương trường và Pháp luật của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong cuộc đời của mỗi người, có lẽ mỗi chúng ta ít nhất cũng có một vài lần có nhu cầu vay vốn.
Chúng ta có thể tìm vốn vay ở bạn bè, ở người thân.
Chúng ta cũng có thể tìm vốn vay ở những cái kênh kết nối như kiểu là phường, hụi, họ, biểu trương mà lâu nay chúng ta vẫn tồn tại trong xã hội.
Chúng ta có thể tìm nguồn vốn đó ở hệ thống ngân hàng chính thống.
Và đặc biệt gần đây đấy đang xuất hiện những hình thức kết nối mới, cho vay mới.
Một trong những cái hình thức đó chính là cho vay ngang hàng mà viết tắt là P2P.
Vậy thì cho vay ngang hàng là cái gì? Bản chất của nó ra sao? Quản lý nó như thế nào? Và đặc biệt là tác động hai mặt của nó.
Và tại sao chúng ta lại thấy ngân hàng nhà nước cảnh báo về cái sự biến tướng của một số những công ty này đang hoạt động Việt Nam?
theo kiểu kinh doanh đa cấp với cái lời hứa lãi suất lên tới 700%.
Để trả lời câu hỏi này, chúng tôi mời đến trường quay hôm nay hai vị khách mời, hai chuyên gia hàng đầu trong lĩnh vực này.
Chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thị Mùi, chuyên gia kinh tế cao cấp.
Luật sư Trương Thanh Đức, Chủ tịch Hội đồng thành viên quản trị công ty luật Pacico.
Và trước khi vào những vấn đề chúng ta vừa đề cập, xin hai vị cùng quý vị khán giả chúng ta xem một phóng sự mà Truyền hình Nhân dân thực hiện. 60.
Dân số Việt Nam đang ở độ tuổi rất trẻ, mức độ tiêu dùng rất lớn.
Nhóm dân số này luôn có nhu cầu vay từ vài triệu đồng đến vài chục triệu đồng tiêu dùng.
Thế nhưng họ lại gặp khó khăn về tài sản thế chấp và một số điều kiện khác của các ngân hàng thương mại.
Từ đó cho vay ngang hàng, loại hình cho vay trực tuyến kết nối người cho vay và người vay.
Đơn vị cung cấp công nghệ làm trung gian thu phí dịch vụ ngày càng phát triển, giải quyết nhu cầu vay tiền không cần tài sản thế chấp.
Hiện lãi suất cho vay của loại hình này vẫn chưa được quản lý theo đúng chuẩn mực như các tổ chức tín dụng.
Chưa có sự giám sát chặt chẽ của các cơ quan chức năng chuyên ngành nên cho vay ngang hàng xảy ra nhiều rủi ro.
Người đi vay gặp rắc rối khi bên thu hồi nợ chưa tuân thủ pháp luật.
Thậm chí người cho vay lẫn các công ty làm trung gian cũng gặp khó khăn khi họ không thu hồi được nợ từ người vay.
Thực tế hoạt động của các công ty cho vay ngang hàng hiện chỉ được điều chỉnh theo pháp luật dân sự.
Tuy hợp đồng vay vốn được xem là hợp đồng giao dịch dân sự giữa hai bên.
Song các điều khoản trong hợp đồng về cơ bản chưa đáp ứng được chuẩn mực tối thiểu của pháp luật.
Chính vì thế mới đây, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ giao Ngân hàng Nhà nước soạn thảo các quy định trình Thủ tướng.
Bao gồm các nội dung quản lý rủi ro, thanh tra, kiểm tra, giám sát và trách nhiệm của bộ ngành liên quan đến mô hình cho vay ngang hàng.
Giải pháp trước mắt là ngân hàng nhà nước và các bộ ngành nên chọn lọc một số doanh nghiệp cung cấp công nghệ tài chính giàu tiềm năng.
Để triển khai thí điểm cho vay ngang hàng, ban hành các quy định mang tính hỗ trợ phát triển.
Đồng thời các quy định đó cũng phù hợp với chuẩn mực pháp luật Việt Nam.
Khi có các quy định về hoạt động cho vay ngang hàng, ngân hàng nhà nước triển khai cho vay ngang hàng rộng rãi trên thị trường.
Từng bước hoàn thiện khuôn khổ pháp lý loại hình cho vay này, đem lại an toàn cho hệ thống tài chính ngân hàng. Vâng, thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Mùi, được biết là bà là một trong những chuyên gia lâu năm, có thể nói là suốt đời sống trong ngành tài chính. Bà đã từng là nguyên là Phó Giám đốc Học viện Tài chính.